Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Thuấn, trú tại thôn Quyết Thắng, xã Chi Lăng, huyện Hưng Hà về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, sau khi chơi game về, Nguyễn Văn Thuấn thấy gia đình ông Nguyễn Văn Ngừng ở thôn Ninh Thôn, xã Hòa Bình, huyện Hưng Hà đi ngủ không khóa cửa nên đã vào nhà với mục đích trộm cắp thì bị người dân phát hiện bắt giữ. Tại cơ quan điều tra, Thuấn khai nhận do nghiện game không có tiền tiêu xài nên thường đi bộ trên các trục đường, khi thấy gia đình nào sơ hở thì đột nhập vào trộm cắp.
Trong khoảng một tháng, Thuấn đã thực hiện trộm cắp 16 vụ, 19 điện thoại di động.
Công an huyện Hưng Hà đã thu giữ 10 chiếc điện thoại di động và đang tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.